Khởi công xây dựng từ tháng 12 năm 2015, dự án cải thiện hệ thống tiêu nước khu phía Tây thành phố Hà Nội.
Trạm bơm tiêu Yên Nghĩa dự kiến sẽ được đưa vào khai thác trong năm 2015.
Đây được đánh giá là trạm bơm tiêu lớn nhất Đông Nam Á.
Tại buổi làm việc với cán bộ công nhân viên đang thực hiện dự án, đồng chí Hoàng Trung Hải.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội nhấn mạnh.
Thành phố Hà Nội sẽ ưu tiên vốn để sớm hoàn thành dự án.
Dự án cải thiện hệ thống tiêu nước khu phía Tây thành phố Hà Nội.
Trạm bơm tiêu Yên Nghĩa là một trong những công trình trọng điểm của thành phố Hà Nội.
Khi đưa vào vận hành, dự kiến dự án sẽ bảo đảm tiêu úng cho 6.300 hectare của huyện Hoài Đức.
Quận Hà Đông, quận Từ Liêm, thành phố Hà Nội, đồng thời cùng với các công trình đầu mối khác.
Sẽ bảo đảm tiêu cho gần 19 hectare khu vực Tây thành phố Hà Nội.
Phát biểu tại buổi kiểm tra, đồng chí Hoàng Trung Hải cho biết.
Nhiều năm qua, mặc dù tình hình thoát nước tại Hà Nội có tiến triển.
Nhưng úng ngập vẫn là thách thức lớn khi mùa mưa đến.
Đặc biệt, với tình hình biến đổi khí hậu, đô thị hóa nhanh.
Vấn đề giải quyết úng ngập của Hà Nội càng phải đẩy nhanh và phải giải quyết căn cơ bài bản.
Không thể để tình trạng ngập úng như năm 2008 tái diễn.
Đồng chí nhấn mạnh đây là một dự án quan trọng, đề nghị các cơ sở ban ngành thành phố.
Ưu tiên nguồn vốn để hoàn thành trước mùa mưa năm 2018.
Trước đó, đồng chí Hoàng Trung Hải đã đi kiểm tra tình hình kè đê chống sạt lở bờ sông Hồng, sông Đuống.